Một đường dây ma túy lên tới 10,5 tấn heroin đã được lực lượng công an bóc gỡ.
Trong đường dây có một bóng hồng vô cùng xinh đẹp, nhưng đằng sau vẻ liều lĩnh xảo quyệt trong thế giới ngầm.
Trong tim nữ trùm ma túy xinh đẹp đa đoan này lại ấp ủ nỗi khát khao một tình yêu chân thành.
Nguyễn Thị Thơm tức Hà Phương, sinh năm 1979, quê ở Phúc Thọ, Hà Nội, là một bà trùm ma túy chính hiệu.
Cho dù lăn lộn khắp trốn giang hồ, nhưng với vẻ chân chất của mình.
Thơm vẫn hút hồn được rất nhiều tài tử trong những chốn ăn chơi hay trong những vụ khét tiếng quốc tế.
Nhưng ít ai biết đằng sau vẻ chết người của mẫu dạ xoa này.
Tên trong giới xã hội đen đặt cho Thơm là một cuộc đời đầy gió bụi.
Cuộc đời Nguyễn Thị Thơm khiến người ta liên tưởng tới những câu chuyện chỉ có trên phim ảnh.
Thơm sinh ra trong một gia đình nghèo nhưng có tới 7 anh chị em thuộc đủ loại.
Con Anh, Con Em, Con Chúng Ta ở huyện miền núi Phúc Thọ, Hà Tây cũ.
Dù lớn lên trong gia đình có người mẹ kế, nhưng Thơm được nuôi dạy đầy đủ và được yêu thương.
Trong gia cảnh ấy, Thơm sớm phải bỏ học để tự bươn trải.
Nuôi thân và giúp bố mẹ nuôi em.
Năm 13 tuổi, Thơm theo bạn bè ra Hà Nội làm tại một nhà hàng karaoke.
Tại đây, cô ta tự ý đổi tên thành Hà Phương.
Một cái tên vừa sành điệu, vừa che giấu được thân phận thật của gái nhà hàng.
Rồi cũng đến ngày động nhền nhện nơi Thơm hành nghề bị công an triệt phá.
Cô ta và các đồng nghiệp bị chuyển vào trung tâm phục hồi nhân phẩm Lộc Hà.
Vào trại chưa lâu, Thơm được tình nhân là Phạm Vũ Hưng, tức Hưng Kền.
Một tay giang.
Hồ ở bãi Phúc Xá ra tay nghĩa hiệp cứu mỹ nhân.
Để trả ơn Hưng Kền, Hương tự nguyện làm vợ hờ của anh ta.
Dù không thực sự yêu Hưng, dù cuộc sống già nhân ngãi non vợ chồng.
Với người chồng giang hồ còn lắm nỗi chông gai.
Nhưng trong lòng Thơm vẫn nhen nhóm một tia hy vọng.
Mình sẽ có một gia đình êm ấm, hạnh phúc như bao phụ nữ khác.
Sau những năm tháng sống làm vợ khắp người ta.
Chính niềm khát khao hạnh phúc bình dị đó đã trở thành động lực.
Thôi thúc cô ta.
Không quản khó khăn vất vả, chung lưng đấu cật với chồng.
Để lo toan xây dựng kinh tế gia đình.
Khi mang thai đứa con với Hưng Kền đến tháng thứ năm.
Thơm vẫn ngược xuôi lên cửa khẩu Lạng Sơn đánh hàng về.
Để bỏ mối cho các đại lý.
Thật không may, trong một lần sang bên kia biên giới.
Cô đã bị một bạn hàng lừa bán làm vợ một ông già người Quảng Đông.
Sau đó, Thơm sinh cho ông này hai đứa con, một trai một gái.
Vậy là chưa đầy 20 tuổi.
Thơm đã là mẹ của ba đứa nhỏ.
Cô ta cũng đã thông thạo tiếng Trung Quốc.
Và làm chứng minh thư nhân dân mang tên Hà Hương.
Không cam chịu cuộc sống lúc đó, Thơm tìm cách bỏ trốn về Việt Nam.
Để tránh sự truy đuổi của xã hội đen do người chồng Trung Quốc thuê.
Thơm chấp nhận sự bán mình cho một lầu xanh với giá là 5.000 nhân dân tệ.
Để tìm kế sinh nhai.
Khi đã trở thành gái đi khách trên xứ người.
Thơm vẫn tìm cách bỏ trốn để về Việt Nam dự nghiệp.
Cuối năm 2001, Thơm trở về được Việt Nam.
Tiếp tục bám vùng đất biên giới.
Làm mọi nghề kiếm sống ở thị trấn Pò Trải trên đất Trung Quốc.
Nhưng bước ngoặt cuộc đời của Thơm chỉ thực sự bắt đầu.
Khi quen biết và cùng làm ăn với Nguyễn Thị Dung.
Tức là Hương Xăm, quê ở Bắc Ninh.
Cũng có cửa hàng gội đầu ở Pò Trài như Thơm.
Hương Săm là tay anh chị và tham gia buôn bán ma túy từ lâu.
Thơm trở thành nhà ngoại giao của Hương Xăm.
Vì Thịnh biết nói tiếng Trung Quốc rành hơn.
Việc làm ăn chưa đầy năm thì đôi bên có mâu thuẫn dẫn tới tách ra làm riêng.
Lúc này Thơm đã tạo cho mình được một mạng lưới mua bán ma túy bên kia biên giới khá chặt chẽ.
Rồi nỗi mừng tuổi ngày về của cô gái đa đoan cũng trôi qua nhanh chóng.
Nhường chỗ cho những lo toan cơm áo.
Chính thời gian lang thang buôn bán vùng biên.
Thơm quen với Nguyễn Thị Dung, tức Hương Xăm.
Sinh năm 1971 ở Bắc Ninh.
Một mẹ già ma túy vùng biên.
Núp danh chủ quán cắt tóc gội đầu.
Thơm được Dung tuyển dụng vào đường dây ma túy.
Làm ăn với Hương Xăm được một thời gian.
Thơm đã tự tay tách ra thành đường dây riêng.
Tổ chức bán, vận chuyển cái chết trắng.
Khi đã gây dựng được mối làm ăn.
Thơm từ Lạng Sơn về Hà Nội tìm gặp Hưng Kền.
Nhờ người tình cũ điều quân bảo kê buôn bán ma túy.
Cặp trai tứ chiếng gái giang hồ lại tiếp tục cuộc sống vợ chồng.
Tiêu tiền như rác nhờ siêu lợi nhuận.
Của ma túy đem lại.
Gần 100 đàn em thân tín được Hưng Kền điều động.
Đến giúp sức đắc lực cho Thơm trong những phi vụ vận chuyển hàng.
Bọn chúng thường hoạt động theo từng nhóm bí mật.
Nhét ma túy vào túi xách rồi bắt xe ca lên biên giới.
Khi hàng nhiều, Thơm chở bằng ô tô, luôn đi hai xe.
Thơm là người trực tiếp điều hàng, giao hàng cho đối tác.
Nhưng không bao giờ lộ mặt.
Điện thoại di động của Thơm luôn ở trạng thái giấu số để chỉ huy.
Có những ngày, Thơm giao hàng trăm bánh heroin.
Thu về hàng chục tỷ đồng.
Kiếm được nhiều tiền, Thơ mua nhà, mua xe xịn để vui vu du ngoạn.
Cuối tuần, nữ quái cùng người tình đi đánh bạc.
Lâu lâu Thơm lại vào thành phố Hồ Chí Minh sửa sang lại nhan sắc.
Hưng Kền vốn là dân chơi anh chị ở Hà Nội và tương đối có số má.
Nên Thơm đã dựa vào bóng của Hưng để mở rộng các mối quan hệ làm ăn.
Công việc buôn bán ma túy của Thơm ngày càng phát đạt.
Và đến thời điểm năm hai nghìn.
Lượng hàng mà băng nhóm này vận chuyển có ngày lên tới hàng chục bánh heroin.
Hàng được chúng vận chuyển theo kiện, mỗi kiện 60 bánh.
Khi đến cửa khẩu biên giới.
Thì Thơm là người trực tiếp điều hành việc giao hàng cho đối tác.
Có những ngày, lượng giao dịch giữa hai bên lên tới hàng chục tỷ đồng.
Và khối lượng hàng trăm bánh heroin.
Kiếm được nhiều tiền, Thơm lao vào các thú ăn chơi.
Hễ có mặt ở Hà Nội.
Kiểu gì cũng phải đến những quán bar vũ trường lớn cùng người tình Hưng Kền để giải trí.
Cuộc chơi của chúng có khi còn kéo dài tới tận các tỉnh xa.
Việc chập tối cả bọn kéo nhau từ Hà Nội xuống Đồ Sơn, Hải Phòng ăn nhậu.
Và vào casino đánh bạc không hiếm.
Hơn thế nữa, ít khi Thơm sử dụng xe ô tô quá 3 lần.
Những mác xe hơi danh tiếng đều được bà trùm này sử dụng.
Chính vì thế, nhiều người tưởng nhầm Thơm là con ông cháu cha.
hoặc chí ít là con cháu cha
Là Việt kiều thành đạt ở Âu Mỹ trở về.
Khi sống cùng Hưng Kền năm 2004, do mâu thuẫn trong việc chi tiêu tiền bạc.
Hưng kền đánh Thơm, tức khí với kẻ bạc tình.
Thơm đã làm liều bằng thuốc ngủ, dẫn tới phải đưa vào bệnh viện rửa ruột.
Chính vì thế, mối nhân duyên này của Thơm với Hưng Kền nhạt dần.
Mấy ai ngờ người đàn bà xinh đẹp quyền lực ngồi trên núi tiền như Thơm.
Lại vô cùng cô đơn bất hạnh.
Từng uống thuốc ngủ quyên sinh nhưng không chết.
Khi đã chán Hưng Kền, Thơm tính chuyện chia tay liền bị hắn đánh thập tử nhất sinh.
Để chạy trốn khỏi cuộc tình bế tắc, Thơm đã uống hàng chục viên thuốc ngủ làm điều dại dột nhưng không sao.
Chán đời, nhiều hôm Thơm bỏ nhà đi lang thang, rồi lên mạng internet tìm thú vui trong thế giới ảo.
Rồi quen và yêu Nguyễn Khắc Cường, sinh năm 1979, ở ngõ Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố.
Nội, khi đó đang lao động xuất khẩu tại Đài Loan.
Thơm và Cường say nhau như điếu đổ, tâm đầu ý hợp tới mức sau đó Cường bay ngay về nước để gặp Thơm.
Thấy Cường là chàng trai con nhà lành chưa vợ, Thơm đã thú nhận thân phận thật của mình và khuyên anh ta rời xa Thơm.
Nhưng Cường vẫn tha thiết yêu người đàn bà xinh đẹp, đa đoan và sẵn sàng từ bỏ tất cả để được làm phi công trẻ của bà trùm.
Cường được Thơm dìu dắt.
Tham gia đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia như một tất yếu.
Quá yêu Thơm, muốn bù đắp cho Thơm tất cả sau những ngày giông bão của cuộc đời.
Chính Cường đã nhiều lần khuyên Thơm từ bỏ buôn bán ma túy, vợ chồng làm ăn lương thiện.
Thơm đã hứa với Cường điều đó, nhưng bàn tay đã chót nhúng chàm, biết gột rửa làm sao cho sạch.
Cuối cùng thì đường dây buôn bán gần 1.500 bánh heroin do Nguyễn Thị Thơm cầm đầu cũng bị công an thành phố Hà Nội bóc gỡ.
Các điều tra viên của Công an thành phố Hà Nội cho biết, trước khi chuyển về trại tạm giam Hà Nội, ở trại giam B14, Nguyễn Thị Thơm là phạm nhân rắc rối nhất.
Nửa đêm nhớ người tình Nguyễn Khắc Cường không ngủ được, Thơm hát giống lên, làm cả trại thức giấc, rồi pha trò trêu chọc tất cả phạm nhân cùng giam.
Biết có khả năng chịu mức án cao, Thơm còn gạ gẫm các đồng chí quản giáo trẻ. Tính tình Thơm cũng thay đổi khá nhanh. Có lúc khai rất ngoan, nhưng có lúc đang khai thì Thơm lăn.
Ra kêu mệt đòi nghỉ.
Để lấy được một bản cung của Nguyễn Thị Thơm không phải dễ, bởi trong đầu bà trùm này luôn thường trực những câu trả lời đối phó với cơ quan điều tra.
Nhưng câu trả lời này dường như đã được Thơm chủ động chuẩn bị từ khi thực hiện hành vi phạm tội, nên thái độ trả lời của cô ta khá bình tĩnh, đối đáp giảo hoạt, rành rọt từng câu, từng chữ, dứt khoát đến lạ lùng.
Lần nào đi cung, Thơm cũng đòi được viết thư cho.
Gia đình và cho người tình Nguyễn Khắc Cường.
Đang căng thẳng nhưng khi nhắc đến Cường, thái độ của Thơm thay đổi hẳn.
Miệng cười mủm mỉm, đôi mắt lúng liếng.
Thời gian trong trại giam, không lúc nào Thơm không nghĩ tới người tình.
Là người đàn bà rắn mặt trong chuyện làm ăn, không mảy may run sợ khi bị đồng bọn dí súng ngắn vào đầu, nhưng Thơm cũng là kẻ lụy vì tình.
Đây là một vụ án ma túy đặc biệt nghiêm trọng.
Với số lượng ma túy cực lớn.

Tòa đã tuyên phạt đến 11 án tử hình, 7 án tù chung thân, 3 án 20 năm tù.
Bị cáo lĩnh hình phạt thấp nhất 17 tháng 21 ngày tù là bị cáo duy nhất bị xét xử về tội không tố giác tội phạm.
Ngoài ra các bị cáo còn phải chịu hình phạt tiền từ 20 triệu đến 500 triệu đồng.
Đây là đường dây ma túy có quy mô rất lớn.
Địa bàn hoạt động của nhóm tội phạm này trải dài từ các tỉnh Sơn.
Điều tra cũng như tại tòa, các bị cáo khai phương thức liên lạc chủ yếu bằng điện thoại di động để hẹn nơi giao hàng và tiền.
Mỗi chuyến chúng vận chuyển từ 5 đến 30 bánh heroin. Có thời điểm vận chuyển mua bán cả 7 ngày trong tuần.
Khi vận chuyển, chúng thường sử dụng nhiều ô tô, trên đường đi dùng bộ đàm liên lạc giữa các xe để thông báo cho nhau tránh các trạm, chốt tuần kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tại phiên xử, ba bị cáo Nguyễn Ngọc Tình, Nguyễn Kim Thoa, Hoàng Thúy Nga sống chết không chịu nhận tội.
Vài bị cáo khác như Nguyễn Lương Dân thì khăng khăng cho rằng không mua bán heroin như cáo trạng nêu là 45 kg. Khi tòa nhắc về lời khai tại cơ quan điều tra, Dân giả nai.
Tôi không nhớ lời khai của mình thế nào, đầu óc của tôi lúc đó làm sao ấy.
Một số bị cáo còn lại thì cho rằng mình chỉ phạm tội vận chuyển trái phép ma.

Cuối cùng, theo tòa kết luận, các tài liệu và chứng cứ liên quan đã cho thấy đủ căn cứ vững chắc để kết án tất cả các bị cáo theo đúng hành vi và tội danh mà Viện Kiểm sát truy tố.
Khác với những phiên tòa thường thấy, các bị cáo trong vụ án này rất bình thản nói chuyện, cười đùa như bạn cũ lâu ngày gặp lại.
Thậm chí có lúc còn cấu véo nhau chí chóe ngay trên hàng ghế của bị cáo.
Điều này không có gì khó hiểu.
Bởi các bị cáo đều biết số lượng ma túy phạm tội khổng lồ như thế thì khó mà thoát khỏi án tử.
Chưa kể trong số này có những kẻ là con nghiện nặng hoặc đang mắc bệnh ung thư.
Cái tâm lý bất cần đời được thể hiện qua lời khai ngang tàng của bị cáo Phạm Công Doanh, một trong những bị cáo đầu vụ.
Bị cáo buộc mua bán 1.200 bánh heroin, tương đương là 420 kg.
Nhận tội thêm một vài chục bánh có nghĩa lý gì?
Tòa không kết tội thì cũng nhận.
Tôi không chết trong tù thì cũng chết ngoài xã hội vì nghiện ma túy quá nặng rồi.
Trước tòa, suốt mấy ngày xét xử, bà trùm Nguyễn Thị Thơm luôn giữ thái độ lạnh lùng.
Sau khi nghe tuyên án, Thơm chỉ cười nhạt.
Thơm đặc biệt tỏ ra tình nghĩa với bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Hà.
Thơm khai Hà là chị em kết nghĩa.
Do mâu thuẫn gia đình, Hà đến ở với Thơm, hàng ngày giúp việc cơm nước.
Những lần Hà đi giao heroin hay nhận tiền đều do Thơm chỉ đạo.
Lời khai ấy của Thơm cũng không giúp Hà thoát được án tử, dù Hà có hoàn cảnh khá đáng thương.
Chồng đang ở tù vì tội giết người, hai con còn nhỏ.
Bản thân đang phải chống chọi với căn bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Đơn giản chỉ là số lượng heroin mà Hà phạm tội lên đến 78 bánh, tương đương 27 kg.
Một bị cáo khác cũng được Thơm đặc biệt ưu ái là Nguyễn Khắc Cường.
Gã nhân tình ăn ở với nhau như vợ chồng mà Thơm cứ khăng khăng gọi là em trai.
Cứ mỗi lần thấy bóng một vị luật sư nào đi qua, Thơm lại nài nỉ.
Hãy cứu em trai cháu, nó không biết gì đâu.
Nguyễn Thị Thơm chịu mức án tử hình.
Tại trại giam, Nguyễn Thị Thơm bồi hồi nhớ lại những ngày tuyệt vọng cùng cực trong phòng biệt giam.
Từng chạm mặt tử thần, từng mỏi mòn chờ tin ân giảm.
Nhưng ngay trong khi cả cận kề cái chết, tình yêu đối với.
Cường vẫn khắc khoải trong tim người đàn bà si tình.
Nhiều đêm nhớ người tình, Thơm lồng lộn gào thét tên Cường.
Ngày sinh nhật của Cường, ở trong buồng giam, Thơm đã tự làm một tấm thiệp rất đẹp.
Trang trí rất nhiều hoa văn, màu sắc rực rỡ.
Bằng cách xé rán những thứ có sẵn trong buồng biệt giam như vỏ mì tôm.
Vỏ hộp sữa, vỏ bánh để tặng Cường.
Thơm còn sáng tác một bài hát bằng tiếng Trung.
Và làm thơ gửi cho người yêu với lời lẽ tha thiết, nồng nàn.
Đọc lên nghe ứa nước mắt, Thơm lại khát khao sống với Cường.
Trong niềm hạnh phúc gia đình bình dị dù biết đã quá muộn.
Sự hồi sinh như một giấc mơ, cuối cùng Thơm được Chủ tịch nước tha cho tội chết.
Vì đã thành khẩn khai báo, lập công chuộc tội, giúp công an phá nhanh chuyên án.
Khi được giảm án xuống tù chung thân, người đầu tiên mà Thơm muốn báo tin mừng chính là Cường.
Thơm ấp ủ hy vọng còn được sống nghĩa là còn có ngày trở về.
Được gặp lại Cường.
Hy vọng rằng tình yêu sẽ cứu rỗi tâm hồn người đàn bà tội lỗi.
Giúp Nguyễn Thị Thơm rút gần khoảng cách trở về nẻo thiện.